Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 lan rộng trên toàn cầu, kim ngạch xuất khẩu tôm những tháng đầu năm 2020 của tỉnh Cà Mau giảm 15 đến 20% so với cùng kỳ.
Kéo theo đó, giá tôm nguyên liệu hiện giảm rất sâu, khiến nhiều nông hộ không mạnh dạn tái sản xuất, thậm chí treo đầm.
Hàng loạt doanh nghiệp thủy sản tại Cà Mau trong tình trạng không còn vốn xoay vòng bởi đơn hàng xuất khẩu.
Để giải cứu cho doanh nghiệp góp phần bình ổn hoạt động sản xuất kinh doanh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn yêu cầu các đơn vị, giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Cà Mau khẩn trương rà soát các cơ chế.
Chính sách hỗ trợ của Trung ương về tín dụng, đặc biệt là cho vay mới hoặc tăng hạn mức cho vay đối với các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Trong đó tập trung ưu tiên cho các doanh nghiệp thu mua nguyên liệu thủy sản tạm trữ nhằm tiêu thụ nguồn nguyên liệu nuôi trồng.
Đánh bắt của người dân và giải quyết công ăn việc làm cho công nhân, góp phần ổn định kinh tế xã hội của tỉnh.